Thưa quý vị, mùa hoa gạo nở với một thế hệ người Hà Nội, những bông hoa gạo đỏ thắm như là lưu giữ lại những ký ức đẹp về tuổi thơ.
Còn với giới trẻ hiện nay thì hoa gạo không chỉ rực rỡ về màu sắc mà mùa hoa gạo nở còn tạo một bức tranh bình yên giữa những náo nhiệt của phố xá thị thành.
Bởi vậy mà thời điểm này thì không ít người đã tìm về những địa điểm ngợp đỏ màu hoa gạo để lưu giữ cho mình những tấm ảnh đẹp.
Nhìn từ xa, cây hoa gạo đỏ rực như những đốm lửa thắp sáng cả một khoảng trời. Với các vùng quê ngoại thành Hà Nội, hoa gạo có thể được xem là một nét đẹp đặc trưng cho sự yên bình, dân dã.
Là người rất là đam mê nhiếp ảnh, tôi đã từng có cơ hội được đi chụp rất là nhiều những cái mùa hoa đặc trưng. Tôi ấn tượng nhất là mùa hoa gạo vì nó đem lại cái khung cảnh đỏ rất là rực rỡ, đem lại sức sống và có thể nói là nổi bật trên cái nền yên bình của làng quê.
Giữa không gian rộng lớn xanh ngát của những thửa lúa non.
Màu sắc rực rỡ của hoa gạo như tô điểm thêm cho vẻ đẹp mộc mạc của một vùng quê.